Trong khi đó, Chủ tịch UBND tp Hcm Nguyễn Thành Phong vừa ký văn bản khẩn gửi các quận huyện và thành phố Thủ Đức về việc hướng dẫn phối hợp giữa cơ quan y tế địa phương và gia đình tổ chức cơ sở cách ly tập trung cho các F0 trên địa bàn.
Ubnd tp hcm yêu cầu chính quyền các địa phương ban hành ngay quyết định thành lập cơ sở cách ly tập trung cho các f, tăng cường sự giám sát cho nhóm đối tượng này.
Những F được áp dụng biện pháp cách ly tập trung tại quận huyện là trường hợp dương tính sars cov hai nhưng không có triệu chứng lâm sàng, không có bệnh lý nền hoặc bệnh lý nền được điều trị ổn định, không béo phì.
Đối với cơ sở hạ tầng cách ly tập trung các F0, các quận huyện có thể sử dụng cơ sở hạ tầng sẵn có tại địa phương như khu ký túc xá trường học, chung cư mới chưa sử dụng, khách sạn, nhà nghỉ trường học.
Ubnd tp hcm yêu cầu trong mỗi khu cách ly các đơn vị cần bố trí.
Khu cách ly riêng cho người xét nghiệm nhanh dương tính sars cov hai và người đã có kết quả xét nghiệm rt pcr dương tính.
Đặc biệt, chính quyền tp hcm yêu cầu mỗi cơ sở cách ly tập trung phải bố trí phòng cấp cứu với các trang thiết bị cơ bản có bình oxy.
Mỗi khu cách ly tập trung F cần ít nhất 5 tới 10 bình oxy để cho nhiều người bệnh thở một lúc trong lúc chờ chuyển viện.
đặc biệt chính quyền tp hcm yêu cầu mỗi cơ sở cách ly tập trung phải bố trí phòng cấp cứu với các trang thiết bị cơ bản có bình oxy để cho nhiều người bệnh thở một lúc trong lúc chờ chuyển viện